Theo ghi nhận của phóng viên vào sáng nay ngày 5 tháng 6, ngày đầu Đồng Nai thực hiện việc cách ly 21 ngày đối với người về đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng loạt phương tiện xe máy, ô tô từ tp Hcm, Bình Dương lưu thông qua cầu Đồng Nai để vào địa bàn tỉnh này.
Được cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế, tầm soát Covid-19 theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bên trong chốt kiểm soát dịch Covid-19 có nhân viên y tế phối hợp cùng lực lượng chức năng hướng dẫn người dân dùng điện thoại di động.
Để quét mã QR khai báo y tế điện tử hoặc tờ khai y tế giấy theo mẫu.
Đối với những người đi từ các tỉnh khác như Long An, Bình Dương về Đồng Nai mà không ghé địa bàn tp hcm cũng được di chuyển và không khai báo y tế.
Một cán bộ cảnh sát giao thông tại chốt cho biết, nếu trong quá trình lực lượng chức năng kiểm soát.
Có người về từ tp hcm sẽ yêu cầu khai báo y tế, đo thân nhiệt và tiếp tục.
Di chuyển. Cũng theo thông tin trên, không có việc kiểm soát 100% phương tiện từ tp hcm về Đồng Nai vì lực lượng tại các chốt quá mỏng.
Chỉ 5 người với một cảnh sát giao thông, một nhân viên y tế, một thanh tra giao thông, một cán bộ quân đội, một cảnh sát cơ động.
Nên việc kiểm soát hết là không xuể. Lực lượng tại đây chỉ kiểm tra theo xác suất, chọn ngẫu nhiên một số phương tiện.
Các đơn vị phối hợp và chúng tôi đã có cái phương án, đã kế hoạch rất cụ thể về cái công tác này.
Và sẽ không để xảy ra, cố gắng không để xảy ra tình trạng là ùn tắc giao thông, không để xảy ra tình trạng là người dân đi lại khó khăn.
Tuy nhiên rằng là vì tình hình dịch bệnh Covid nó đang phức tạp, do vậy chúng tôi cũng khuyến cáo người dân việc cần thiết thì mới hãng đi ra ngoài.
Tại khu vực quốc lộ 1K giáp ranh tp Hcm Bình Dương, từ 6 giờ sáng, lực lượng chức năng bắt đầu tổ chức kiểm tra qua lại ca thứ hai trong ngày.
các xe khách biển số tp hcm bắt đầu kiểm tra qua lại ca thứ hai trong ngày
Và xe chạy dịch vụ vận tải được yêu cầu dừng lại chốt để khai báo y tế.
Một cán bộ tại chốt kiểm soát thông tin thêm, lực lượng chủ yếu chỉ kiểm tra các ô tô, xe khách.
Đối với xe máy rất khó kiểm soát, đặc biệt trong thời tiết này, người dân di chuyển dưới nắng quá lâu, đảm bảo thân nhiệt sẽ cao.
Theo nhân viên y tế tại chốt, các tờ khai y tế tại đây sẽ được tổng hợp, phân loại, chuyển về địa phương.
Tiếp tục rà soát lại và đến nhà yêu cầu những người khai báo trong tờ khai phải cách ly 21 ngày.
Theo văn bản quy định, nếu khai báo gian dối sẽ bị xử lý.
Rồi cũng gia đình cũng không biết làm sao, hơi lo lắng, nó là vậy đó, bởi vì tới đây mình phải hỏi cho kỹ về cái thủ tục.
Chứ nếu mà không là mình cũng mệt, ảnh hưởng.
Trong sáng cùng ngày, nhiều người dân đi làm cũng ghé vào chốt để hỏi xem mình đi làm có được về lại vào buổi chiều không.
Các nhân viên đã giải thích cặn kẽ, trừ đến tp hcm thì làm việc tại các nơi khác đều đi lại bình thường nhưng cần khai báo y tế.
Sau khi tỉnh Đồng Nai ra quyết định từ giờ ngày 5 tháng 6, người từ tp hcm về Đồng Nai sẽ phải cách ly y tế 21 ngày.
Quy định này đang gây nhiều phản ứng cho người qua lại tp hcm và Đồng Nai.
Trả lời báo chí, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai khẳng định.
Đồng Nai không có ngăn sông cấm chợ như một số luồng ý kiến đang hiểu sai văn bản của tỉnh.
Tức là những người từ tp hcm đến Đồng Nai làm việc có thể chọn ở Đồng Nai làm việc hoặc ở tp hcm làm việc online.
Ngay sau khi tỉnh Đồng Nai ban hành quyết định trên, trong chiều tối 4 tháng 6.
Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp hcm đã có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm về việc tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp.
Khi mà có khoảng 6.000 công nhân tại các khu công nghiệp, khu chế xuất đang sinh sống tại tỉnh Đồng Nai.
Nếu bị cách ly sẽ ảnh hưởng đến nguồn nhân lực cho hoạt động sản xuất và gây một số ách tắc trong giao thông vận chuyển hàng hóa giữa hai địa phương.
Về phía Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, ngay sau khi biết được quyết định của tỉnh Đồng Nai và công văn hỏa tốc của Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp Tp Hcm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức đã chủ trì phiên họp phòng chống dịch Covid 19.
Tại cuộc họp, ông Đức đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu tham mưu khẩn cấp cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Để có công văn trao đổi với Đồng Nai giải quyết vấn đề này, tránh ảnh hưởng đến sản xuất và lưu thông hàng hóa.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai xem xét có phương án kiểm soát hợp lý.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động vận chuyển hàng hóa, cho việc di chuyển của công nhân, nhân viên, người lao động.
Và chuyên gia từ Đồng Nai đến tp hcm và ngược lại để làm việc.
Trước những ý kiến đề nghị trên và sau 10 tiếng thực hiện quyết định của mình.
Tỉnh Đồng Nai đã ban hành văn bản khẩn tạm nới một phần đi lại với tp hcm.
Đối với chuyên gia, công nhân lao động, người lao động tại các doanh nghiệp, công ty xí nghiệp đi xe đưa đón.
Doanh nghiệp phải thực hiện đăng ký số xe cho Công an tỉnh Đồng Nai, đăng ký danh sách công nhân trên từng xe.
Đăng ký điểm dừng đón, dừng trả công nhân trên địa bàn, thực hiện đo thân nhiệt.
Khai báo y tế cho toàn bộ người trên xe khi qua chốt kiểm dịch.
Người trên xe phải thực hiện nghiêm quy định 5K về phòng chống dịch.
Mỗi xe không chở quá 50% số lượng người so với quy định, thực hiện khử khuẩn xe sau mỗi ngày vận chuyển.
Đối với chuyên gia, công nhân, người lao động tự do di chuyển bằng xe cá nhân.
Phải tuân thủ nghiêm việc đo thân nhiệt, khai báo y tế tại chốt kiểm dịch.